Tuy nhiên, hơn 10 năm trở lại đây, cùng với cả nước, công cuộc giảm nghèo của Hà Tĩnh đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Góp phần vào những thành công đó là sự nỗ lực không nhỏ của cộng đồng người khuyết tật trên địa bàn tỉnh đã không ngừng vươn lên, phát triển bền vững với các mô hình sinh kế hiệu quả và thiết thực.
Và một trong những mô hình phải kể đến đó là mô hình sản xuất đồ gia dụng nhằm tạo việc làm ổn định cho người khuyết tật nơi đây.

Gia sản xuất hương, phục vụ cho nhu cầu của người dân trên địa bàn tỉnh và trên toàn quốc.
Hơn 10 năm tự thân lập nghiệp, mở xưởng sản xuất.
Vừa kinh doanh, vừa dạy nghề, truyền nghề miễn phí cho nhiều người khuyết tật.
Đến nay, cơ sở của anh đã trở thành địa chỉ đáng tin cậy.
Về sản xuất một số đồ gia dụng trong gia đình.
Anh đã có thể tạo việc làm cho 10 đến 15 người khuyết tật trên địa bàn.
Với thu nhập từ 1,5 đến 3 triệu đồng một người một tháng. Nói chung là từ đây làm cho công ty Chuyển Phát đó, nói chung cho anh chị đây là cũng đỡ một phần cho gia đình và nói chung là tạo công ăn việc làm ổn định cuộc sống hàng ngày và nói chung gia đình anh ấy cũng thoải mái và đỡ. Tôi cũng cảm thấy là vui vẻ hơn là mình có công ăn.
Làm đi để cho vui, để là tăng lực thêm của động viên của gia đình.
Để là coi như vợ con đi làm việc khác thì mình cũng có thêm một tỷ nữa.
Qua cái làm thời gian vừa qua thì phải nói là Diệm Phát đã biết tận dụng.
Cái khả năng lao động của người khuyết tật và tận dụng những cái lợi thế trên địa bàn.
Và đã có đưa trong quá trình đã đào tạo được rất nhiều người cho địa phương.
Một cái số thì họ làm tại doanh nghiệp.
Nhưng một số thì họ đã về từ là tổ chức làm tại là nhà riêng.
Nghề mộc và làm chổi đót chỉ là hai trong số những mô hình sản xuất thủ công mỹ nghệ.
Dành cho người khuyết tật gặt hái được thành công trong thời gian gần đây của tỉnh Hà Tĩnh.
Với đặc thù là một tỉnh chịu nhiều thiệt hại do chiến tranh.
Tỉnh Hà Tĩnh hiện có khoảng 70.000 người khuyết tật, chiếm gần 6% tổng dân số.
Cuộc sống của người khuyết tật và trẻ mồ côi trên địa bàn tỉnh còn gặp nhiều khó khăn.
Do đó nhu cầu trợ giúp.
Định hướng sinh kế cho bà con luôn là vấn đề được chính quyền các cấp quan tâm, chú trọng.
Thời gian qua, Tỉnh ủy và Hội đồng Nhân dân các cấp luôn quan tâm ưu tiên hỗ trợ nguồn lực.
Và ban hành nhiều chủ trương chính sách pháp luật để bảo vệ quyền của người khuyết tật và trẻ mồ côi.
Đồng thời thúc đẩy sự tham gia của người khuyết tật vào phát triển kinh tế xã hội.
Toàn tỉnh hiện có 3 trung tâm bảo trợ xã hội công lập, trực thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Hàng năm, tổ chức tiếp.
Nhận hàng trăm lượt đối tượng đưa vào trung tâm chăm sóc, nuôi dưỡng, phục hồi chức năng lao động.
Khuyết tật nỗ lực, khắc phục khó khăn, vươn lên trong cuộc sống. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc qua email thapsangniemtin.
còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại các bạn trong các chương trình lần sau